sốt gặp ở ba mươi tám số trường hợp và mất vị giác và khiếu giác chỉ gặp ở tám
Dữ liệu triệu chứng của 43 người nhiễm biến thể Omicron trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 8 tháng 12. Cơ quan này cho biết các triệu chứng được báo cáo phổ biến nhất là ho 89%, mệt mỏi 65% và nghẹt mũi hoặc chảy nước mũi 59%. Sốt gặp ở 38% số trường hợp và mất vị giác và khứu giác chỉ gặp ở 8%.
Tuy nhiên, so với NHS của Anh, CDC liệt kê một loạt các triệu chứng COVID rộng hơn, bao gồm các triệu chứng cổ điển, nhưng cũng bao gồm đau cơ, đau họng, đau đầu và nhiều triệu chứng khác.
Trong trường hợp nào đi nữa, giáo sư Spector cũng khuyên người dân nên thận trọng và đi xét nghiệm nếu thấy có các triệu chứng cảm lạnh.
Tôi nghĩ quan trọng là điều này có ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng, vì nhiều người vẫn nghĩ rằng họ bị cảm lạnh, họ có thể đi dự tiệc Giáng sinh, gặp gỡ người thân vì họ không cảm thấy mình bị COVID-19, ông nói.
Chính sách của chính phủ Anh thực sự quá chậm chạp và ì ạch cho việc này. Họ không thông báo cho mọi người biết bất cứ điều gì về các triệu chứng giống như cảm lạnh.
Ngoài ra, tiến sĩ Ravis Ali, một nhà nghiên cứu lâm sàng cao cấp tại đơn vị dịch tễ học MRC tại Đại học Cambridge cho rằng nếu mọi người thấy có các triệu chứng cảm lạnh như đau đầu, đau họng, mệt mỏi, hắt hơi và sổ mũi, đặc biệt là ở London, thì nhiều khả năng bạn đã bị COVID, cụ thể là Omicron hơn là cảm lạnh.
Trong số các triệu chứng không đặc trưng này, có một triệu chứng khác thường, đó là chán ăn. Đây được coi là triệu chứng đáng ngạc nhiên nhất của biến thể Omicron.
Nhiều dữ liệu nhỏ từ những người nhiễm Omicron cũng đã báo cáo về triệu chứng này. Điều này có thể gây ngạc nhiên đối với một số người bởi vì triệu chứng này chưa được đề cập đến trước đây.
Ngoài ra, 5 triệu chứng hàng đầu được báo cáo là chảy nước mũi, nhức đầu, mệt mỏi, hắt hơi, đau họng.
Tình trạng lú lẫn cũng thường được báo cáo trong dữ liệu, đó là triệu chứng hay quên.
Thiếu tập trung và tinh thần kém minh mẫn.
Mọi báo cáo trong ứng dụng đều được xây dựng dựa trên dữ liệu này và các nhà khoa học sẽ tiến hành nghiên cứu thêm về hồ sơ triệu chứng của Omicron trong những tuần tới.
Ngay cả khi các ca bệnh tăng lên, tỷ lệ nhập viện và tử vong dường như đang giảm ở hầu hết các quốc gia nơi Omicron bắt đầu lưu hành.
Điều này cũng đúng với phân tích Joe ở London, Anh. Nhưng thường thì cần phải có thời gian để biết liệu được người nhiễm COVID-19 có cần phải nhập viện hay không.
Vì vậy, vẫn chưa thể chắc chắn được. Các nhà.
Dự án Joe lưu ý, cho đến nay vẫn chưa có báo cáo nào về trường hợp phải nhập viện hoặc các triệu chứng nghiêm trọng do nhiễm Omicron.
Tuy nhiên, vẫn còn là những ngày đầu và phần lớn những người báo cáo cho ứng dụng Joe đều đã tiêm phòng nên họ ít có khả năng nhập viện hoặc bệnh nặng.
Đau nhức cơ thể, mệt mỏi.
Bệnh nhân có biểu hiện vô cùng mệt mỏi cũng như đau nhức cơ thể kèm theo một chút nhức đầu, ngứa ngáy.
Tuy nhiên, bệnh nhân lại không đau họng, ho hay mất vị giác và không có sự sụt giảm nghiêm trọng về nồng độ oxy.
Khiếu nại lâm sàng phổ biến nhất là mệt mỏi nghiêm trọng trong một hoặc 2 ngày, đau đầu và cơ thể đau nhức.
Theo dõi và chăm sóc cho khoảng 20 bệnh nhân COVID-19, bác sĩ Koris nhận định hầu hết bệnh nhân là những người đàn ông khỏe mạnh, một nửa trong số họ chưa tiêm ngừa vaccine COVID-19.
Đặc biệt, nhóm người này đều còn trẻ, dưới 40 tuổi, có nguồn gốc và sắc tộc khác nhau.
Họ đều gặp phải tình trạng mệt mỏi, căng thẳng.
Một bệnh nhân 6 tuổi có nhịp tim rất cao.
Bác sĩ Kosti cho hay các triệu chứng của họ rất khác và rất nhẹ so với những triệu chứng tôi đã điều trị trước đây.
Hiện các nhà khoa học ở Nam Phi và các nước trên thế giới đang làm việc nhanh nhất có thể để xác định xem Omicron có thể nguy hiểm hơn hoặc không nguy hiểm hơn so với các biến thể khác như Delta hay không.
Họ cũng phân tích để khẳng định liệu Omicron có số lượng đột biến cao bất thường, có dễ lây truyền hơn hay không.
Có khả năng để tránh các phương pháp điều trị COVID-19 và miễn dịch tự nhiên hoặc do vaccine tạo ra hiện có hay không.
Hoặc có thể gây ra bệnh nặng hơn hay không.
Trước mắt, để ngăn ngừa nhiễm Omicron, các nước vẫn khuyến cáo công dân nên đeo khẩu trang khi đi mua sắm hay tham gia các phương tiện giao thông công cộng.
Đồng thời đưa ra các biện pháp kiểm dịch và kiểm tra chặt chẽ hơn đối với khách du lịch từ nước ngoài.
Quý vị thân mến, biến thể Omicron kể từ khi xuất hiện đã khiến cả thế giới lo ngại vì tốc độ lây lan nhanh chóng của nó.
Tuy nhiên, quý vị cũng đừng quá lo lắng, hãy đảm bảo tuân thủ các quy định phòng chống dịch để giữ gìn sức khỏe trong bối cảnh hiện tại.
cảm ơn quý vị đã theo dõi tin tức trên kênh sức khỏe đời sống còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại